Hà Nội có thể đáp ứng bao nhiêu giường điều trị? Cắt thưởng người lao động vì mắc Covid-19 bị xử phạt ra sao? Thành phố Hồ Chí Minh điều chỉnh nhiều nội dung trong quy trình kiểm soát dịch ở trường học. F0 tăng ca mỗi ngày, Cà Mau vẫn cho học sinh đến trường học trực tiếp.
Bị phạt vì bán thuốc điều trị COVID-19 khi chưa được cấp phép. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin sáng trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay của chúng tôi. Bây giờ sẽ là phần thông tin chi tiết. Kể từ khi đợt dịch thứ tư từ 29 tháng 4 bùng phát, Hà Nội đã có 303.561 bệnh nhân COVID-19. Và theo thống kê, Hà Nội hiện có hơn 1.000 ca COVID-19.
Có gần 60 ca phải thở máy xâm lấn. Câu hỏi được đặt ra rằng với diễn biến F0 tăng mạnh như hiện nay.
Liệu Hà Nội có thể đáp ứng được bao nhiêu giường điều trị nếu gia tăng ca chuyển biến nặng?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Trước tình hình căng thẳng, Hà Nội mỗi ngày ghi nhận vượt 10.000 ca, đáng chú ý trong tối qua.
Theo Sở Y tế Hà Nội, từ 18 h ngày 1 tháng 3 năm 2022 đến 18 h ngày 2 tháng 3 năm 2022.
Hà Nội ghi nhận 15.114 ca bệnh.
Bao gồm 5.476 ca cộng đồng và 9.638 ca đã cách ly.
Bệnh nhân phân bố tại 512 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Đây là ngày có số ca bệnh nhiều nhất từ khi có dịch ở Hà Nội.
Rất nhiều câu hỏi đã gửi về cho chương trình rằng.
Liệu số F đang tăng chóng mặt như hiện nay thì Hà Nội có đủ giường điều trị để đáp ứng?
Trả lời câu hỏi này, mới đây trong hội nghị giao ban trực tuyến với ban chỉ đạo các quận huyện.
Thị xã và xã phường thị trấn về công tác phòng chống dịch COVID-19 vừa qua.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng thông tin.
Thành phố vẫn luôn chủ động chuẩn bị 8.500 giường, thêm 1.655 giường cho nhi khoa và trẻ em.
Cùng với đó, các bệnh viện trung ương cũng còn nhiều giường bệnh cho bệnh nhân COVID-19.
Thành phố có thể kích hoạt bệnh viện chuyên điều trị ngoại vi ngay khi cần thiết.
Bệnh viện Đa khoa Đức Giang có thể tập trung chuyên điều trị bệnh nhân tầng 3.
Tiến sĩ Nguyễn Văn Thường, giám đốc.
Đức Giang thông tin, hiện cơ sở này đang điều trị cho khoảng 370 F tầng 2 và tầng 3.
Trong khi đó, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang được Sở Y tế giao tiếp nhận tối đa 400 giường bệnh.
Theo thông tin từ Bệnh viện Thanh Nhàn, hiện tại cơ sở này đang điều trị 318 bệnh nhân COVID-19.
Đều là các trường hợp thuộc tầng 2 và tầng 3.
Hầu hết các bệnh nhân chuyển nặng đều là người cao tuổi, người có bệnh nền, chưa tiêm.
Hoặc là chưa tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Theo phân công của Sở Y tế Hà Nội.
Bệnh viện Thanh Nhàn có thể tiếp nhận điều trị tối đa 350 f.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng nhấn mạnh.
Các đơn vị cần bình tĩnh và tư tưởng thích ứng an toàn nhưng không chủ quan.
Kiên trì với quan điểm phân cấp đến các quận, huyện, thị xã và bốn tại chỗ.
Tiếp tục tập trung nâng cao năng lực cho tuyến y tế cơ sở.
Tập trung quản lý F tại nhà, không để tình trạng F không có thông tin.
Đảm bảo các túi thuốc A, B, C.
Tăng cường tập huấn hướng dẫn chủ động và nhuần nhuyễn, điều phối các lực lượng hiệu quả cao nhất.
Sở Y tế Hà Nội cũng đã có công văn về việc tăng cường các biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
Phòng y tế các quận, huyện, thị xã, trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã.
Các cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại thủ đô.
Mỗi người dân cần có ý thức bảo vệ sức khỏe không những cho bản thân mà cả cộng đồng.
Đặc biệt không sợ Hà Nội vỡ trận vì Covid-19.
Vì thành phố có thể kích hoạt bệnh viện chuyên điều trị ngoại vi ngay khi cần thiết.
Mặc dù số ca mắc mới hàng ngày vẫn đang tăng ở ngưỡng chóng mặt.
Với số liệu ngày hôm qua, Hà Nội đã vượt quá 15.000 ca mắc mới.
Hãy nhìn vào đó để thấy mức độ lây lan khủng khiếp của COVID-19.
Tránh để gây áp lực quá tải lên ngành y tế.
Thưa quý vị, khi số ca F0 tăng mạnh trên cả nước.
Một số công ty và đơn vị đã đưa ra hình thức xử phạt người lao động bị nhiễm covid mười chín.
Điển hình như vụ việc mới đây, một công ty ra thông báo.
Nhân viên bị F sẽ bị trừ vào thưởng cả năm.
Ngoài ra, phòng ban nào của công ty có nhiều người nhiễm covid mười chín.
Thì cả phòng sẽ bị hạ thi đua và trừ thưởng.
Tuy nhiên, hành vi này là vi phạm luật lao động và có thể bị xử phạt.
Trao đổi với luật sư Trần Viết Hà.
Luật sư thành viên công ty luật Nam Sơn, đoàn luật sư tp Hồ Chí Minh được biết.
Căn cứ khoản 1 điều 95 Luật Lao động.
Quy định về việc trả lương.
Người sử dụng lao động trả lương cho người lao động căn cứ vào tiền lương.
Đã thỏa thuận, năng suất lao động và chất lượng thực hiện công việc.
Như vậy, theo quy định chung thì lương của người lao động.
Là do sự thỏa thuận giữa người lao động và người sử dụng lao động.
Trong trường hợp phát sinh dịch bệnh covid mười chín.
Thì người lao động có quyền thỏa thuận lại với người sử dụng lao động.
Về việc trả lương, mức lương.
Nếu đạt được thỏa thuận giảm lương giữa người lao động và người sử dụng lao động.
Thì mới được thực hiện giảm lương của người lao động.
Trường hợp không thỏa thuận mà tự ý giảm lương của người lao động.
Thì căn cứ khoản 2 điều 16 Nghị định 28/2020 NDCP.
Người sử dụng lao động có thể bị xử phạt từ 5 đến 50 triệu đồng.
Tùy theo số lượng người lao động bị trả lương không đúng thỏa thuận.
Dưới góc độ pháp luật, luật sư Hà cho hay.
Biện pháp khắc phục hậu quả là buộc người tuyển dụng lao động trả đủ tiền lương.
Cộng với khoản tiền lãi của số tiền lương chậm trả.
Trả thiếu cho người lao động tính theo mức lãi suất tiền gửi không kỳ hạn cao nhất.
Của các ngân hàng thương mại nhà nước công bố tại thời điểm xử phạt đối với các hành vi vi phạm.
Để tự bảo vệ mình, luật sư thành viên công ty luật Nam Sơn cho hay.
Người lao động khi bị xâm phạm đến quyền lợi của mình.
Cần làm việc trực tiếp với công đoàn tại cơ sở nếu có để bảo vệ quyền lợi của mình.
Trên cơ sở thỏa thuận lại với người sử dụng lao động.
Hoặc người lao động làm việc trực tiếp với người sử dụng lao động.
Liên quan về việc bị giảm lương sai quy định.
Nếu không thỏa thuận được, người lao động có thể làm đơn khiếu nại.
Gửi thanh tra Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Trường hợp vẫn không giải quyết được thì khởi kiện ra tòa.
Để yêu cầu công ty hoàn trả số lương bị trừ sai quy định.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn.
Gửi Sở Giáo dục Đào tạo, Sở Y tế, Ubnd tp Thủ Đức và các quận huyện.
Điều chỉnh một số nội dung trong quy trình kiểm soát dịch covid mười chín.
Trong trường học đã ban hành trước đó.
Hồ Chí Minh nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho học sinh là F1 đi học trở lại.
Sau khi hoàn thành cách ly y tế tại nhà theo quy định.
Từ đề xuất của Sở Giáo dục Đào tạo và Sở Y tế.
Ubnd tp chính thức điều chỉnh một số nội dung trong quy trình kiểm soát dịch.
Ở các trường học đã ban hành hôm 22 tháng 2.
Cụ thể, UBND thành phố điều chỉnh các nội dung như sau.
Ở bước 3, trong quy trình xử lý, khi phát hiện trường hợp F0.
Tại cơ sở giáo dục sẽ điều chỉnh thành trạm y tế cấp xã.
Hoặc cơ sở y tế phối hợp với cơ sở giáo dục tổ chức xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Hoặc xét nghiệm PCR mẫu đơn cho học sinh và giáo viên.
Nếu có triệu chứng nghi mắc COVID-19 của lớp của F.
Về việc xét nghiệm với trường hợp F1 sau khi hoàn thành cách ly y tế tại nhà theo quy định.
Nay điều chỉnh thành phụ huynh tự thực hiện xét nghiệm nhanh cho học sinh tại nhà.
Vào ngày thứ năm nếu đã tiêm vaccine đủ liều, hoặc ngày thứ bảy nếu chưa tiêm đủ liều.
Thông báo kết quả xét nghiệm cho giáo viên chủ nhiệm lớp.
Bằng cách gửi hình ảnh kết quả xét nghiệm qua email, Zalo, Viber, tin nhắn.
Trong trường hợp phụ huynh không có điều kiện xét nghiệm nhanh tại nhà.
Thì có thể đưa học sinh đến trạm y tế để thực hiện.
Nếu kết quả âm tính, học sinh đủ điều kiện trở lại trường học.
Về theo dõi sức khỏe của học sinh cùng lớp của F nay điều chỉnh thành.
Các cơ sở giáo dục phải lập danh sách học sinh thuộc nhóm nguy cơ cao.
Béo phì, mắc các bệnh mạn tính, bệnh lý bẩm sinh.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế để theo dõi sức khỏe trong vòng 10 ngày.
Ubnd tp hcm cũng đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo tp hướng dẫn.
Nhắc nhở các cơ sở giáo dục thực hiện đúng các hướng dẫn.
Không được yêu cầu phụ huynh thực hiện thêm các xét nghiệm không cần thiết.
Như xét nghiệm định kỳ hàng tuần, xét nghiệm PCR để khẳng định âm tính.
Trước thực trạng các ca mắc COVID-19 ở trẻ em tăng đáng kể như hiện nay.
Có thể thấy thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm tránh dịch lây lan nhanh và chuyển biến nặng.
Đặc biệt là chú trọng phòng bệnh và điều trị bệnh ở trẻ em.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, sau hơn 2 tuần tổ chức dạy và học trực tiếp.
Toàn tỉnh ghi nhận gần 11 học sinh, giáo viên mắc covid mười chín.
Do số ca mắc tăng cao nên nhiều lớp học ở Đồng Nai phải chuyển sang học trực tuyến.
Hiện có gần 10.000 học sinh thuộc hơn 160 lớp học.
Từ cấp tiểu học đến trung học phổ thông tại nhiều trường trên địa bàn Đồng Nai học trực tuyến.
Để tạo thuận lợi cho học sinh tiếp thu kiến thức khi không thể đến lớp.
Ngành giáo dục Đồng Nai đã phát trực tuyến tiết dạy trực tiếp để các em học tại nhà.
Giao bài qua nhóm trên mạng xã hội, tập hợp số học sinh không thể tham gia học trực tiếp để dạy học trực tuyến.
Ngoài ra, khi học sinh mắc covid mười chín khỏi bệnh trở lại trường học trực tiếp.
Giáo viên có trách nhiệm dạy phụ đạo, củng cố kiến thức cho các em.
Ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai cho biết.
Những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 tại địa phương tăng cao, chủ yếu tập trung ở các trường học.
Hầu hết học sinh trong độ tuổi tại Đồng Nai đã tiêm đủ liều vaccine.
Nên mắc bệnh ở mức độ nhẹ được theo dõi tại nhà.
Đối với trẻ dưới 11 tuổi do chưa được tiêm vaccine nên khi mắc COVID-19 có nhiều cháu phải nhập viện.
Đến nay, hầu hết học sinh mắc COVID-19 ở Đồng Nai đã khỏi bệnh.
Từ khi tổ chức học trực tiếp đến nay, tỉnh chưa ghi nhận trường hợp học sinh tử vong do dịch.
Nhằm bảo vệ sức khỏe của học sinh.
Tránh tình trạng đóng cửa trường học hàng loạt.
Các ngành chức năng đang phối hợp đẩy mạnh tuyên truyền về hiệu quả của việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi để khi có chủ trương, Đồng Nai sẽ tiêm ngay cho trẻ.
Tại tỉnh Cà Mau, thưa quý vị, hiện số ca mắc COVID-19 mỗi ngày tăng cao.
Nguy cơ dịch bệnh có thể bùng phát trở lại.
Tuy nhiên, tỉnh này vẫn tiếp tục cho học sinh đến trường học trực tiếp.
Thống kê của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Cà Mau cho thấy.
Trong một tuần qua, từ 23 tháng 2 đến ngày 1 tháng 3.
Tỉnh này có hơn 4.500 ca mắc COVID-19, tăng trên 2.000 ca so với tuần trước đó.
Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau Nguyễn Tiến Hải cho rằng.
Nguyên nhân chủ yếu khiến tình hình dịch bệnh tăng cao là do thực hiện chủ trương thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Nên các hoạt động sản xuất, kinh doanh, đi lại của người dân dần trở lại bình thường.
Các hoạt động tập trung đông người, tổ chức đám tiệc liên hoan.
Diễn ra thường xuyên làm cho dịch bệnh khó kiểm soát.
Bên cạnh đó, ý thức chủ quan lơ là không thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Của một bộ phận không nhỏ người dân, kể cả cán bộ chưa chấp hành tốt các quy định về phòng chống dịch.
Nhất là thực hiện 5K.
Đối với việc dạy và học trực tiếp, Bí thư Tỉnh ủy Cà Mau Nguyễn Tiến Hải yêu cầu.
Ban giám hiệu các trường học nắm, thực hiện nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Đối với bậc mầm non vẫn tổ chức dạy và học trực tiếp.
Nhưng theo nhu cầu của phụ huynh, đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch.
Phụ huynh tự test nhanh cho con cháu theo quy định, nếu phát hiện F cách ly tại nhà.
Đối với cấp tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, tiếp tục dạy và học trực tiếp.
Phụ huynh tự test nhanh cho con em theo quy định, nếu âm tính đi học, dương tính thì cách ly điều trị.
Các trường tổ chức test nhanh ngẫu nhiên nếu phát hiện trường hợp dương tính.
Thực hiện các bước theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Trường học, lớp học có học sinh F vừa tổ chức dạy trực tiếp.
Kết hợp dạy trực tuyến nhằm tạo điều kiện tốt nhất cho các em học tập.
Trước thực trạng F tăng cao mỗi ngày, việc vẫn cho học sinh đi học tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Ca nhiễm sẽ tăng ở trẻ em.
Tuy nhiên, việc giám sát, xét nghiệm và cách ly ở trường học đang được tỉnh quản lý sát sao.
Nên số ca vẫn đang trong tầm kiểm soát.
Thưa quý vị, ngày 2 tháng 3, Tiểu ban truyền thông.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Trị thông tin.
Tỉnh này vừa ghi nhận 1.086 trường hợp xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trong các ca mắc COVID-19 mới này, phát hiện qua giám sát cộng đồng 456 trường hợp.
Cách ly tại nhà 623 trường hợp, cách ly y tế 2 trường hợp, nhập cảnh 2 trường hợp.
Và trở về từ vùng dịch 3 trường hợp.
Các địa phương có ca mắc phát hiện qua giám sát cộng đồng gồm huyện Triệu Phong 48 ca.
Huyện Hải Lăng 75 ca, thành phố Đông Hà 201 ca, thị xã Quảng Trị 19 ca.
Huyện Hướng Hóa 2 ca.
Huyện Gio Linh 35 ca, huyện Vĩnh Linh 5 ca, huyện Cam Lộ 63 ca và huyện Đắk Rông 8 ca.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Trị.
Ông Hoàng Nam, Phó Chủ tịch UBND tỉnh nhấn mạnh.
Với chiến dịch tiêm chủng mùa xuân vừa được triển khai thực hiện trong tháng 2 năm 2022.
Quảng Trị đã nâng cao tỷ lệ tiêm chủng toàn tỉnh lên 99,22% đối với mũi 1 cho người trên 18 tuổi.
và chín mươi hai sáu mũi hai
Trẻ em từ 12 đến 17 tuổi được tiêm mũi 1.
Đạt tỷ lệ 99,53%, tiêm đủ hai liều đạt 90,81%.
Bên cạnh đó, tư duy kiến thức của người dân trên địa bàn tỉnh về phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã nâng cao.
Tuy số ca mắc mới tăng cao trong thời gian gần đây, nhưng số ca bệnh nặng vẫn trong tầm kiểm soát.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Trị cho rằng cần dựa vào ý thức của mỗi một người dân.
Để kiểm soát dịch bệnh và hạn chế các ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Vì vậy, ngành y tế cần phối hợp với các cơ quan truyền thông.
Và cấp ủy chính quyền các cấp, các tổ chức đoàn thể tăng cường công tác tuyên truyền với nhiều hình thức phong phú, hiệu quả hơn.
Sở Y tế cần chủ trì phối hợp với cơ quan đơn vị địa phương tăng cường tuyên truyền sâu rộng công tác tư vấn khám nghiệm tại nhà.
Bằng nhiều biện pháp để giảm áp lực cho hệ thống y tế.
Và đảm bảo cho mỗi người dân được tiếp cận phương pháp điều trị COVID-19 tại nhà hiệu quả và an toàn nhất, ông Nam nói.
Ông Hoàng Nam cũng lưu ý, đối với những quy định về chế độ chính sách dành cho ngành y tế.
Các ngành đơn vị liên quan cố gắng đừng để muộn, đừng để chậm nhằm động viên khuyến khích kịp thời đội ngũ y bác sĩ.
Nhân viên y tế đang vất vả trên mặt trận chống dịch.
Để hạn chế tình hình dịch bệnh trong thời gian tới, Quảng Trị nên tiếp tục thực hiện tốt các biện pháp dự phòng.
Bằng việc xây dựng phương án phù hợp cho từng hoạt động như dạy học trực tiếp, các lễ hội.
Cùng với đó, củng cố thêm cho hệ thống y tế tuyến cơ sở, tránh tình trạng quá tải.
Tại tỉnh Sơn La hiện đang điều trị 20.612 F, trong đó điều trị tại nhà là 20.276 trường hợp.
Tại các cơ sở y tế là 332 trường hợp và có 4 trường hợp đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đã có 11.263 trường hợp đã khỏi bệnh và 7 ca tử vong.
Để nhanh chóng kiểm soát dịch, tỉnh Sơn La vừa có văn bản yêu cầu các địa phương trong tỉnh.
Tiếp tục đẩy mạnh và thần tốc hơn nữa việc tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi ba.
Cho người từ 18 tuổi trở lên.
Và tiêm mũi thứ hai cho trẻ em từ 12 đến dưới 18 tuổi, đảm bảo an toàn, khoa học, hiệu quả.
Bố trí các điểm tiêm chủng tập trung, lưu động tại nhà hợp lý.
Linh hoạt với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Chuẩn bị sẵn sàng mọi điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị, địa điểm, nhân lực.
Để tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi ngay sau khi được cung ứng vaccine theo quy định.
Tăng cường hoạt động của các trạm y tế lưu động trong việc theo dõi điều trị bệnh nhân tại nhà.
Phân công trách nhiệm cụ thể cho các trạm y tế xã, phường, thị trấn, trạm y tế lưu động.
Trung tâm y tế các huyện, thành phố trên địa bàn trong công tác quản lý người mắc covid mười chín tại nhà.
Để kịp thời hỗ trợ người mắc COVID-19 tại nhà và có giải pháp phù hợp với các trường hợp chuyển biến nặng.
Không để xảy ra tình trạng người mắc COVID-19 mà không liên hệ được với cơ sở y tế.
Không được quản lý, hướng dẫn, theo dõi y tế, tổ chức cấp phát thuốc điều trị kịp thời cho người bệnh.
Đặc biệt là thuốc kháng virus Monopiravir.
Các cơ sở khám bệnh chữa bệnh có kế hoạch thiết lập khu điều trị COVID-19 ngay trong cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh hiện tại để sẵn sàng vừa điều trị bệnh nhân thông thường, vừa điều trị COVID-19.
Hạn chế tối đa việc chuyển người bệnh COVID-19, chỉ thực hiện chuyển tuyến khi vượt quá năng lực chuyên môn.
Thực hiện nghiêm tổ chức phân luồng sàng lọc các trường hợp nghi nhiễm đến cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh để phát hiện ca bệnh, quản lý điều trị chặt chẽ ngay tại khu điều trị covid mười chín.
Tránh lây nhiễm chéo trong cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Tỉnh Sơn La đang căng mình chống dịch trong những ngày qua khi số ca mắc tăng liên tục.
Đây không chỉ là trách nhiệm của lãnh đạo tỉnh mà còn là ý thức và trách nhiệm của mỗi người dân.
Vừa qua, ông Trần Đình Oanh, Chánh thanh tra Sở Y tế Thừa Thiên Huế cho biết đơn vị đã xử phạt 3 nhà thuốc.
Do bán lẻ thuốc không được bán theo quy định của pháp luật.
Theo đó, trong thời gian Sở Y tế kiểm tra hoạt động của các nhà thuốc trên địa bàn.
Thì phát hiện ba nhà thuốc gồm Minh Long, đường Hùng Vương, nhà thuốc Minh Ti, đường Ngô Quyền.
Và nhà thuốc Thuận Thái đường Ngô Quyền có hành vi mua bán thuốc điều trị COVID-19 khi chưa được Bộ Y tế cấp phép.
Theo đó, mỗi nhà thuốc bị phạt 7,5 triệu đồng do bán lẻ thuốc không được bán theo quy định của pháp luật.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan.
Đảm bảo cung cấp trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế giao Công an tỉnh, Sở Công Thương, Sở Y tế.
Cục Quản lý thị trường tỉnh chỉ đạo các đơn vị có liên quan tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
Việc niêm yết giá bán và bán đúng giá niêm yết, lợi dụng tình hình khan hiếm trang thiết bị y tế trên thị trường.
Để đầu cơ, găm hàng, mua gom hàng hóa để tăng giá bán thu lợi.
Để tránh mua phải những loại thuốc giả hay là thuốc chưa được công nhận bởi Bộ Y tế.
Mỗi người dân nên tìm hiểu thật kỹ trước khi mua và nên mua thuốc theo đơn chỉ định của bác sĩ.
Dịch COVID-19 diễn biến căng thẳng không chỉ ở những thành phố lớn như Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh, mà đến nay số ca tăng vọt cũng liên tục được ghi nhận ở các tỉnh thành khác. Để hạn chế tối đa các ca nhiễm, hy vọng quý vị và các bạn sẽ luôn tuân thủ những biện pháp phòng dịch một cách nghiêm ngặt. Thông tin vừa rồi cũng kết thúc bản tin COVID-19 của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.